Tính từ 18 h ngày 16 tháng 10 đến 6 h ngày 17 tháng 10, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.120.
Ca. Trong tổng số 1.124 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.031 ca, số ca còn đang điều trị là 58 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là.